Theo thống kê của Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, trong 9 tháng đầu năm nay, cả nước ghi nhận 53.529 trường hợp mắc bệnh tay chân miệng, trong đó có 6 trường hợp đã tử vong tại khu vực phía Nam.
Phóng viên truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với chuyên gia của Bệnh viện Nhi Trung ương để nắm được diễn biến tình hình bệnh tay chân miệng ở khu vực Hà Nội và phía Bắc. Hiện nay, dịch bệnh tay chân miệng được dự báo có xu hướng gia tăng trong thời gian tới do tính chất lây truyền, đặc biệt khi học sinh đang tập trung vào năm.
Về chủng virus type Enterovirus 71, nguyên nhân chính dẫn đến tử vong của 6 ca tay chân miệng ở phía Nam, là chủng nguy hiểm nhất của bệnh này.
Đang khiến các bác sĩ trong Nam lo ngại do biến chứng nguy hiểm có thể gây ra như phù phổi, viêm phổi, suy hô hấp có thể dẫn đến tử vong, thì hiện ghi nhận rất ít tại Hà Nội.
Tuy nhiên thì ở tại cộng đồng thì chúng ta thấy là có một cái tỷ lệ cũng rất lớn là các cháu bé bị mắc cái chân tay miệng, nhưng mà hầu hết các cháu đều ở trong giới hạn rất là nhẹ thôi.
Có thể chỉ là một cái tình trạng sốt nhẹ, cái thứ hai nữa là hắt hơi sổ mũi, và thứ ba nữa là các cháu có thể phát ban ở trong khoang miệng hoặc là những cái cùi tay hoặc là lòng bàn chân, lòng bàn tay.
Cái nhóm mà mắc EV thì cũng không nhiều và đặc biệt là trong đó cái EV71 thì từ đầu năm đến nay cũng chỉ có hơn 10 trường hợp trong tổng số mấy trăm trường hợp nhập viện nhi thôi.
Và với những cái trường hợp đó thì cũng không có những cái biến chứng quá nặng nề so với những cái năm trước kia của tại Bệnh viện Trung ương.
Tuy nhiên theo các chuyên gia, tay chân miệng có thể là bệnh lành tính nhưng lại cũng có thể gây ra biến chứng rất nhanh chỉ trong vài giờ.
Vì vậy, bố mẹ không được chủ quan. Nếu thấy con có bất cứ dấu hiệu nghi tay chân miệng, vẫn cần đưa con đến cơ sở y tế để được thăm khám và điều trị theo bác sĩ.
Khi mà con của chúng ta mắc thì đầu tiên là chúng ta cho con chúng ta ở nhà, ở trong một cái môi trường thoáng, môi trường sạch và những cái môi trường bề mặt của con chúng ta là phải.
Được một cách dọn dẹp một cách sạch sẽ nhất có thể.
Vấn đề thứ hai nữa là chúng ta phải cô lập những cái chất xuất tiết của các cháu, ví dụ như phân hoặc nước tiểu hoặc là mũi dãi, chất nôn để mà đảm bảo được không bị lây nhiễm sang các em bé khác ở môi trường xung quanh khác.
Trước diễn biến bệnh tay chân miệng tăng nhanh trên cả nước và có 6 ca tử vong, Bộ Y tế đề nghị tất cả các địa phương cần quyết liệt thực hiện các giải pháp phòng chống dịch, tập trung tại vùng có số mắc cao, nguy cơ bùng phát dịch.
Đồng thời tuyên truyền người dân thực hiện.
Ăn uống sạch, ở sạch, bàn tay sạch và đồ chơi sạch.
Sở Y tế các tỉnh cần giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh, kịp thời phát hiện sớm các ổ dịch mới phát sinh để khoanh vùng, xử lý triệt để ổ dịch ngay khi phát hiện.